Từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 3, tại thành phố Vinh, Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức hội nghị triển khai công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế năm 2000.
Năm 2016, công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế được triển khai đồng bộ ở cả trung ương và địa phương.
Qua đó, nâng cao nhận thức của các cấp ủy, chính quyền và các tầng lớp nhân dân về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Năm 2017, công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, đổi mới cả về nội dung và phương pháp tổ chức các hoạt động.
Nhằm góp phần nâng cao hơn nữa nhận thức của cộng đồng và mỗi người dân về trách nhiệm, nghĩa vụ và quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tuyên truyền, phổ biến và giải đáp những nội dung cơ bản của Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi và Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi bổ sung.
Hướng dẫn việc thực hiện các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Dịp này, 27 đơn vị và cá nhân đã được nhận bằng khen của Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam về thực hiện tốt công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế năm 2016.